Chào mừng quý vị và các bạn đang theo dõi chuyên mục Khát vọng Tây Nguyên của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, tiếp tục câu chuyện về những gian nan trong cuộc chiến giữ rừng tại Tây Nguyên.
Có thể nói, những khó khăn đối với người làm công tác bảo vệ rừng không chỉ đến từ sự táo tợn.
Liều lĩnh và thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lâm tặc.
Mà còn chồng chất lên đó là sự thiếu thốn trăm bề và chính sách đãi ngộ có phần chưa hợp lý.
Tại Lâm Đồng, nhiều mô hình bảo vệ rừng kết hợp giữa sự đồng lòng của lực lượng chức năng và người dân.
Dù đã cho thấy hiệu quả, nhưng đang có dấu hiệu lung lay bởi nguồn kinh phí co hẹp, không ổn định.
Hiện, Tây Nguyên đang bước vào cao điểm mùa khô, cảnh báo cháy rừng luôn ở mức 5, mức cực kỳ nguy hiểm.
Trước tình hình đó, các lực lượng quản lý, nhận khoán bảo vệ rừng ở các địa phương.
Luôn túc trực thực hiện nhiệm vụ tuần tra, nêu cao tinh thần phòng cháy chữa cháy.
Đội quản lý rừng của thôn Rờ Teng 2, xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Nhận quản lý và bảo vệ hơn 4.000 hecta trên tổng số 9.000 hecta rừng của toàn xã.
Diện tích lớn, nhân lực mỏng, chi phí tiền ăn uống, xăng xe cho các đợt tuần tra đều phải tạm ứng trước.
Tuy vậy, số tiền chi trả về thường xuyên chậm trễ. Tiền tạm ứng cho bà con quá ít như vậy thì cái việc mà điều tiết lực lượng đi rừng là rất khó khăn. Thực tế là làm.
Này để làm gì hỗ trợ được tiền xăng, tiền nước đi đường để cho rừng trên đó thôi, chứ thực tế là sợ còn xăng còn không đủ.
Trung bình, mỗi hộ dân tại địa phương nhận khoán 20 hecta rừng.
Đến nay, tiền nhận khoán của năm 2023 được chi trả mới vào khoảng 20%.
Trong khi đó, lực lượng tại chỗ có vai trò quan trọng trong việc phát hiện, báo cáo kịp thời các vụ việc.
Hỗ trợ lực lượng chức năng phòng ngừa các hành vi xâm phạm rừng, vi phạm lâm luật.
Đặc biệt là huy động nhân lực tại chỗ thực hiện công tác chữa cháy khi có tình huống xấu xảy ra.
Vì vậy, nếu tiếp tục diễn ra tình trạng nêu trên.
Thì sẽ không khuyến khích được người dân tham gia công tác quản lý và bảo vệ rừng. Vừa rồi ban cũng đã có văn bản là đề nghị Quỹ Dịch vụ Môi trường rừng tỉnh Lâm Đồng ấy là có cái đề xuất cho Ủy ban nhân dân tỉnh là tăng cái đơn giá trả lên để cho các cái hộ nhận khoán là có đảm bảo đủ cái kinh phí để tổ chức thực hiện tuần tra rừng.
Riêng về đồ trang phục bộ đi tuần tra rừng.
Thì hàng năm thì đơn vị cũng có cái đề xuất lên cho quỹ dịch vụ rừng để họ bố trí.
Để cấp phát các quần áo bảo hộ rồi có giày hay là ba lô đấy cho các hộ nhận khoán.
Kiểm lâm cũng như các lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng đang gánh vác nhiệm vụ khá nặng nề.
Đặc biệt là trách nhiệm trước pháp luật nếu để tài nguyên rừng bị xâm hại.
Theo quy định, định mức biên chế của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng đối với diện tích rừng địa phương là 441 biên chế.
Tuy nhiên, đến năm 2024, tổng biên chế thực tế tại đây được giao là 274 biên chế.
Tức là chỉ bằng khoảng 2/3 so với định mức, khiến cho công tác quản lý và bảo vệ rừng gặp rất nhiều khó khăn.
Mọi cái hoạt động quản lý bảo vệ rừng có tốt hay không, chủ yếu là phải có nhân lực.
Không có nhân lực, không có con người thì chúng ta dù có phương tiện máy móc cũng không đạt được hiệu quả.
Thì cũng mong trong thời gian tới là có chính sách đối với lực lượng kiểm lâm ở những cái vùng khó khăn.
Thiếu cán bộ thì phải chờ tới thi tuyển công chức thì mới có lực lượng thay thế.
Nên gần như là lực lượng kiểm lâm là trong tình trạng là thiếu biên chế.
Tỉnh Lâm Đồng có hơn 537.000 hecta rừng.
Khó khăn lớn nhất là diện tích rừng phân bố rải rác, đan xen với khu vực dân cư.
Nhiều diện tích rừng trồng manh mún, nhỏ lẻ, xen kẽ với đất ở, đất sản xuất nông nghiệp của người dân.
Nên tình trạng phá rừng, gặm nhấm đất rừng vẫn còn xảy ra.
Do thiếu nhân lực, nhiều vụ việc lực lượng chức năng cũng chỉ nắm tình hình.
Phối hợp với công an địa bàn rà soát các đối tượng nghi vấn.
Còn việc phát hiện, bắt quả tang tại hiện trường để xử lý theo pháp luật vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Thực trạng chảy máu nhân lực giữ rừng cũng đã diễn ra tại tỉnh Kon Tum.
Trong khoảng 7 năm trở lại đây, đã có tới 403 công chức, viên chức và người lao động.
Làm công tác bảo vệ rừng.

Chính quyền địa phương dù đã rất nỗ lực và đưa ra nhiều biện pháp hỗ trợ.
Nhưng bài toán giữ chân những người bảo vệ rừng vẫn chưa thể có lời giải.
Với tổng số 96 thành viên, Ban Quản lý Vườn Quốc gia Chư Mom Ray hiện được giao quản lý hơn 56.000 ha rừng.
Mức lương bình quân của lực lượng chuyên trách bảo vệ rừng chỉ là từ 3,5 triệu đồng đến 5 triệu đồng mỗi tháng.
Do trách nhiệm công việc nặng nề, nguồn thu nhập không đảm bảo, từ năm 2018 đến nay.
Tại ban quản lý vườn quốc gia này đã có tới 33 cán bộ viên chức xin chuyển việc và nghỉ việc. Là chúng tôi là những viên chức.
Bảo vệ rừng thì nhà nước chúng ta quy định là ngày làm việc 8 tiếng. Tuy nhiên 16 tiếng còn lại của lực lượng bảo vệ rừng của chúng tôi thì chúng tôi yêu cầu họ phải ở tại chỗ, ở tại rừng, không được di chuyển về nhà. Vì vậy mà cái 16 tiếng còn lại đây thì nhà nước chúng ta chưa tính toán để hỗ trợ cho người lao động. Cũng chung tình cảnh thiếu hụt nhân viên chuyên trách quản lý bảo vệ rừng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ngọc Hồi chỉ còn 36 người thuộc lực lượng chuyên trách.
Bảo vệ cho hơn 23.400 hecta rừng trải dài trên địa bàn 5 xã của huyện Ngọc Hồi.
Giáp với biên giới hai nước bạn Lào và Campuchia.
Nói thực tế thì đối với mỗi con người khi là làm nhiệm vụ thì đặt cao cái vấn đề là hoàn thành nhiệm vụ.
Tuy nhiên mà trong cái mức đời sống như thế này thì nhiều lúc bản thân tôi cũng có cái tư tưởng là cũng.
Chuyển cái cơ công tác cho về gần với gia đình.
Đối với lực lượng quản lý bảo vệ rừng thì chủ yếu hoạt động ở vùng sâu, vùng xa.
Ở các chốt trạm, đường xá đi lại rất là khó khăn, phương tiện giao thông liên lạc cũng rất khó.
Nhưng về chế độ chính sách đãi ngộ cho lực lượng này nó còn nhiều khó khăn và phức tạp.
Do đó cái việc cho họ để yên tâm công tác bám rừng thì chưa.
Với cái chế độ chính sách như thế này thì cũng khó mà thu hút được cái lực lượng chuyên môn làm nhiệm vụ quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn.
Theo thống kê của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Kon Tum, từ năm 2018 đến nay,
Đã có 403 công chức, viên chức và người lao động trong ngành xin nghỉ việc hoặc chuyển công tác khác.
Điều này gây áp lực rất lớn đến công tác quản lý và bảo vệ rừng tại địa phương. Khó khăn của lực lượng bảo vệ rừng thì rất nhiều cái khó khăn, hoạt động thì ở vùng sâu vùng xa, rồi công tác đấu tranh chống các hành vi vi phạm trong lĩnh vực lâm nghiệp, nhiều đối tượng rất manh động, anh em phải làm việc 24 trên 24 giờ trên một ngày. Kiến nghị với Bộ Nông nghiệp về chế độ chính sách, cái đãi ngộ sao để anh em có điều kiện đủ để trang trải cuộc sống. Trước thực trạng nhiều cán bộ, người làm công tác quản lý và bảo vệ rừng không còn mặn mà với nghề, tỉnh Kon Tum đã chỉ đạo các đơn vị chủ rừng lập phương án.
khó khăn với lực lượng bảo vệ rừng thì rất nhiều khó khăn